Năm 2019, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ phát triển bứt phá về lực lượng sản xuất, trọng tâm là phát triển mạnh khu vực tư nhân.
Nâng cao khả năng tiếp cận các nguồn lực gắn liền với đổi mới, sáng tạo, tạo lập môi trường kinh doanh bình đẳng.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã báo cáo nhiệm vụ này với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vào sáng nay.
Tại buổi làm việc của Thủ tướng với Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng.
Biểu dương Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã có nhiều đổi mới hiệu quả, nhạy bén, kịp thời trong công tác tham mưu, trong công tác chỉ đạo, điều hành phát triển kinh tế xã hội của Chính phủ, thể hiện được bản lĩnh, trí tuệ và quyết tâm của một cơ quan tham mưu chiến lược quan trọng của Đảng và Nhà nước. Bộ đã tham mưu xây dựng các kịch bản tăng trưởng kinh tế, phục vụ công tác điều hành của Chính phủ, kiên định mục tiêu tăng trưởng đã đề ra. Phối
Tốt các cơ quan tổng hợp trong điều hành linh hoạt các chính sách tài chính, tiền tệ và các chính sách vĩ mô.

trong điều hành linh hoạt các chính sách tài chính tiền tệ và các chính sách vĩ mô

trong điều hành linh hoạt các chính sách tài chính tiền tệ và các chính sách vĩ mô
Bộ Kế hoạch Đầu tư cần có sự khai phong, hiến kế làm sao để năm 2019 tạo ra bứt phá để các cấp các ngành năm nay và những năm tiếp theo phát triển tốt, tạo niềm tin cho nhân dân, cho doanh nghiệp, làm sao để tránh bẫy thu nhập trung bình, thu nhập giá rẻ, làm sao để bảo vệ môi trường, làm sao để kinh tế tư nhân.
trong điều hành linh hoạt các chính sách tài chính tiền tệ và các chính sách vĩ mô